Hai con sông Thạch Hãn và Vĩnh Định ở tỉnh Quảng Trị vừa làm nhiệm vụ tưới tiêu, vừa cung cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, dòng chảy của sông bị thay đổi.
Nên hàng năm các hộ sống ven sông đã mất dần đất sản xuất, nhiều nơi sạt lở lấn sâu vào sát nhà ở.
Gia đình ông Nguyễn Văn Tự đã hơn 30 năm sống ở khu vực Ba Bến thuộc phường 2, thị xã Quảng Trị.
Hàng năm cứ sau một cơn lũ thì gia đình ông lại phải chứng kiến đất sản xuất của mình bị mất dần theo dòng sông Vĩnh Định. Càng ngày là coi là cái đất càng mất, cho nên là.
Thì càng thu hẹp lại đất. Tôi thì cho đến bây giờ thì đã lở khoảng 10 đến 12 mét. Sống dọc theo con sông Vĩnh Định ở khu vực xóm Ba Bến, phường 2, thị xã Quảng Trị có 60 hộ dân.
Toàn bộ chiều dài khu vực người dân sinh sống là 2 km, nhưng đã có khoảng 500 mét chiều dài bờ sông bị sạt lở nghiêm trọng.
Tình trạng sạt lở bờ sông đang là nỗi lo lắng của.
Chính quyền địa phương nơi đây bởi họ chưa có giải pháp nào để khắc phục trước vấn đề sạt lở.
Đã và đang đe dọa các hộ gia đình ở khu vực xóm Ba Bến này. Từ cái đoạn mà xi phong của từ xi phong An Tiêm cho đến về ở dưới cầu Bến thì cái lượng dân ở cũng rất nhiều.
Cho nên là cũng gây ảnh hưởng đến trong cái đời sống của bà con ở đây. Đề nghị các cấp các ngành xây được một cái kè để chống cái xói lở để đảm bảo cái cuộc sống cho bà con. Hiện toàn thị xã Quảng Trị có hàng chục điểm sạt lở ở khu vực ven sông Thạch Hãn.
Và Vĩnh Định. Đất sản xuất của người dân đã mất hơn 20 hectare.
Với tình trạng sạt lở như hiện nay, nhiều hộ dân sống ven hai con sông Thạch Hãn và Vĩnh Định.
Sẽ khó mà giữ được ngôi nhà của mình mỗi khi mùa lũ về.